Hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu 4 năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán, Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu được phân công tham gia xét xử phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 3 tháng 4 năm 2022 tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó, ngày 22 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam.
Sau đó bị cáo gửi đơn kháng án đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xin được giảm nhẹ hình phạt, được hưởng án treo.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo gặp Châu Văn Mỹ và nhờ Mỹ giúp đỡ được hưởng án treo.
Châu Văn Mỹ được cho là đòi và nhận 100 triệu đồng của bị cáo và cũng đòi quan hệ tình dục với bị cáo.
Ngày 8 tháng 11 năm 2022, Châu Văn Mỹ tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo, thời gian thử thách 12 tháng.
Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi bị cáo tiền.
Ngày 11 tháng 11 năm 2022, tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu, Mỹ đang nhận tiền thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.